Để ngăn chặn tình trạng cháy nổ đang ngày càng có xu hướng gia tăng.
Tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường các biện pháp phòng chống cháy nổ tại các tuyến cơ sở.
Nhất là những địa bàn khu vực trọng điểm nguy cơ cháy nổ cao.
Công an phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với các ngành chức năng.
Tổ chức 14 cuộc diễn tập thực tập phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh lĩnh vực gỗ, dăm gỗ, chế biến nông sản, rừng sản xuất, rừng phòng hộ tại các huyện miền núi.
Đồng thời tổ chức huấn luyện nghiệp vụ, tăng cường lực lượng chuyên nghiệp về địa phương, cơ sở hỗ trợ phòng cháy.
Các vùng địa bàn trọng điểm tỉnh Quảng Ngãi là khu vực cảng biển xuất khẩu dăm gỗ.
Sản phẩm nhà máy lọc dầu, khu vực rừng phòng hộ, rừng sản xuất, nguy cơ cháy nổ cao.
Trong khi đó, phương tiện phòng cháy cứu nạn cứu hộ tại miền núi gặp nhiều khó khăn do cách trở, thiết bị thô sơ.
Do vậy, tăng cường các biện pháp phòng cháy cơ sở sẽ giúp cho các địa phương chủ động phòng chống, khắc phục hậu quả do cháy nổ gây ra.